Thưa quý vị, giúp trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, mồ côi cha mẹ, có cơ hội được học tập tốt và phát triển như bao đứa trẻ khác trong xã hội.
Đó là trăn trở của Trung tâm nuôi dạy trẻ em khó khăn thành phố Đà Nẵng.
Trong suốt 25 năm qua, bằng tình thương và nỗ lực của đội ngũ cán bộ trung tâm, đã có hơn 600 em được nuôi dạy thành người có ích cho xã hội.
Ghi nhận sau đây tại làng hy vọng SOS, thành phố Đà Nẵng.
Làng Hy vọng SOS được thành lập từ năm 1993 nhằm tổ chức nuôi dưỡng, dạy văn hóa, dạy nghề, hướng nghiệp cho trẻ em mồ côi, trẻ khuyết tật hoặc có hoàn cảnh khó khăn, có điều kiện vươn lên hòa nhập cộng đồng.
Nhờ sự đồng hành hỗ trợ của chính quyền địa phương các cấp, các tổ chức cá nhân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, các hội doanh nghiệp cá nhân trong và ngoài nước trong suốt 25 năm qua.
Trung tâm nuôi dạy trẻ em khó khăn thành phố Đà Nẵng đã có 600 em trưởng thành, có việc làm ổn định, trong đó có gần 500 em có trình độ đại học, cao đẳng và trung học chuyên nghiệp.

Từ những hỗ trợ trong suốt hơn 20 năm qua, trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tiếp tục giúp đỡ những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại làng Hy vọng SOS được học tập tốt hơn, có thể đi du học tại Nhật Bản và có cơ hội việc làm ngay sau khi ra trường.
Đối với trẻ em câm điếc, chúng tôi muốn nâng cao sự hiểu biết hơn nữa của các em về cách dùng ngôn ngữ, ký hiệu để thuận tiện hơn trong giao tiếp về mọi mặt.
Qua đây tôi cũng muốn kêu gọi tất cả mọi người hãy cùng tay chung sức giúp đỡ cho làng Hy Vọng.
Làng Hy vọng giống như là cho các em ở đây là làng hy vọng, là nơi thứ hai để sinh ra các em và để cho các em thấy đây là làng hy vọng, nơi khởi nguồn của những ước mơ.
Có thể nói, làng hy vọng, trung tâm nuôi dạy trẻ em khó khăn thành phố Đà Nẵng chính là mái nhà chung của các em.
Nơi đây luôn có những người cha, người mẹ dạy dỗ và dõi theo sự trưởng thành của các em, đưa những đứa trẻ kém may mắn có điều kiện vươn lên, khắc phục khó khăn, hòa nhập cộng đồng.